Bộ Tài chính đang dự thảo nghị định sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 126/2017 NDCP.
Về chuyển doanh nghiệp nhà nước và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên do nhà nước đầu tư 100% vốn điều lệ.
Thành công ty cổ phần và Nghị định số 32 2018 NDCP.
Bộ Tài chính cho biết hai nghị định 126 năm 2017 và Nghị định 32 năm 2018 về cơ bản đã được tháo gỡ kịp thời.
Các vướng mắc khó khăn khi cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước tại các doanh nghiệp nhà nước.
Thúc đẩy quá trình tái cơ cấu doanh nghiệp nhà nước, trọng tâm là tập đoàn kinh tế, tổng công ty nhà nước.
Theo chủ trương của Đảng, Nhà nước.
Tuy nhiên, quá trình triển khai thời gian qua cho thấy chính sách về cổ phần hóa, thoái vốn.
Vẫn còn tồn tại một số bất cập, vướng mắc, việc tổ chức triển khai của các doanh nghiệp địa phương.
Chưa thực sự sát sao, quyết liệt, dẫn tới quá trình cổ phần hóa thoái vốn gặp khó khăn.
Và không đạt được mục tiêu, kế hoạch đề ra.
Do vậy, việc xây dựng nghị định sửa đổi, bổ sung hai nghị định là rất cần thiết.